Thưởng đã dùng một chiếc kéo đâm một nhát vào vùng cổ của Đại, sau đó Thưởng tiếp tục lấy búa đập vào vùng trán của Đại. Thấy Đại nằm im chảy nhiều máu, Thưởng bỏ mặc và đi ngủ.
Đến sáng khi phát hiện Đại đã chết, sợ người khác phát hiện nên Thưởng đã kéo xác Đại ra mương nước cạn khô sau nhà, dùng áo mưa cuốn thi thể rồi lấy lá cây khô che phủ, tránh sự phát hiện hành vi phạm tội của mình.
Kết thúc phiên tòa, căn cứ vào tính chất mức độ hành vi phạm tội của bị cáo, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Mai Tấn Thưởng tù chung thân về tội giết người.
Một đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam rồi đưa đi nước ngoài tiêu thụ, rồi đưa đi các tỉnh tiêu thụ vừa bị công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Sau một thời gian theo dõi, vào đêm ngày 2 tháng 7 năm 2023 tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Vũ Văn Toản, trú xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.

Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Thiệp, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Cây Thông Trong, xã Cửa Dương, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Xuân Hữu sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lương Văn Trường sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.

đối tượng nguyễn xuân hữu sinh năm hai nghìn sáu hộ khẩu thường trú tại thôn năm xã hòa bình huyện thủy nguyên thành phố hải phòng